Mỗi lưỡi kiếm làm ra đòi hỏi sự công hiến, kỹ năng và có thể mất đến 18 tháng để hoàn thành.
Mỗi thanh kiếm thành phẩm có thể có giá hàng nghìn đô la.
Vậy điều gì làm nên giá trị của những thanh kiếm dành riêng cho các võ sĩ đạo này?
Nghệ nhân Akihira đã rèn kiếm được 21 năm nay.
Ông được truyền cảm hứng bởi huyền thoại làm kiếm từ thế kỷ 13, nghệ nhân Masamune.
Sau 5 năm học việc và nhiều năm rèn luyện trong nghề.
Ông trở thành một trong 180 nghệ nhân rèn kiếm katana trên toàn Nhật Bản.
Kiếm katana luôn mang nhiều ý nghĩa hơn một loại vũ khí.
Nó là một tác phẩm nghệ thuật, biểu tượng cho vị trí xã hội.
Và theo chiều dài lịch sử, giữ một vai trò tinh thần quan trọng.
Ở Nhật Bản, người ta tin rằng những lưỡi kiếm được tôi luyện đẹp như thế này có sức mạnh xua đuổi tà quỷ.
Đó là lý do tại sao chúng có giá cao đến thế và được người ta coi như vật trừ tà.
Không phải lúc nào kiếm cũng được xem như công cụ để.

Ngày nay, nghệ nhân làm kiếm chúng tôi rèn kiếm katana như những tác phẩm nghệ thuật.
Thế nhưng những lưỡi kiếm vẫn được rèn cực sắc, sắc ở mức độ mà những võ sĩ đạo trong quá khứ.
Có thể dễ dàng dùng chúng để tự sát vào thời điểm ngặt nghèo.
Lý do chúng tôi vẫn làm kiếm là vì người ta vẫn thích sưu tập kiếm.
Nó giống như thú chơi tranh vậy.
Như vậy, kiếm katana có hai giá trị, sưu tập và bùa hộ mệnh.
Mỗi thanh kiếm giống như một tác phẩm nghệ thuật.
Được người ta chiêm ngưỡng giống như những bức tranh quý khi những lá thép được cuộn vào nhau liên tục.
Những hoa văn giống như vân gỗ hình thành.
Và những hoa văn này đi kèm với kỹ thuật của nghệ nhân tạo ra lưỡi kiếm độc nhất vô nhị.
Tại sao chúng ta lại quan tâm đến hoa văn trên thân kiếm?
Nếu đó là một thanh kiếm katana cổ, ta có thể đọc ra được nó được làm ra ở thời đại nào.
Nếu nó là một thanh kiếm sản xuất mới, ta có thể biết được nghệ nhân muốn làm nó theo phong cách của thời đại nào.
Việc biết phải quan tâm điều gì ở một thanh kiếm là rất quan trọng.
Những đặc tính như góc hay độ dài lưỡi kiếm.
hay cách mà thép lưỡi kiếm
Thép được cuộn lại có thể cho người ta thông tin về thời kỳ mà thanh kiếm được làm ra.
Thậm chí là nghệ nhân nào đã tạo ra nó.
Mũi kiếm là nơi mà mọi đường thẳng và đường cong của lưỡi kiếm hội tụ.
Đó cũng là nơi mà các thợ rèn kiếm phô diễn trình độ điêu luyện của họ.
Chúng tôi đánh giá trình độ của thợ rèn và thợ đánh bóng kiếm bằng cách nhìn vào những chỗ như thế.
Đồng thời cả lưỡi kiếm, những hoa văn trên lưỡi kiếm.
Bạn có thể thấy những hạt lấp lánh như những ánh sao.
Với việc phải mất nhiều tháng trời dòng dã mới hoàn thiện được một thanh kiếm.
Dễ hiểu được tại sao chúng lại có giá cao như thế.
Và vì ngày càng ít nghệ nhân làm kiếm ở Nhật Bản.
Những tác phẩm nghệ thuật này ngày càng trở nên có giá trị.